Tính đến sáng ngày 3 tháng 10, riêng thành phố Hà Nội đã ghi nhận 25 ca mắc liên quan đến chùm ca bệnh.
Tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, nhận định về tình hình dịch bệnh của Hà Nội khi phát sinh ổ dịch.
Tại bệnh viện này sau nhiều ngày, Hà Nội không có ca mắc trong cộng đồng.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế đánh giá.
Trong điều kiện hiện nay, việc phát hiện ra các ca cộng đồng là bình thường.
Chúng ta không còn theo đuổi mục tiêu sạch bóng virus trong cộng đồng.
Nên sẽ phải chấp nhận xuất hiện các ca lây nhiễm.
Vì vậy, các bệnh viện cũng đứng trước nguy cơ dễ xuất hiện các ca nhiễm SARS-CoV-2 từ cộng đồng.
Liên quan đến chùm ca bệnh tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, Phó giáo sư Nguyễn Huy Nga cho biết.
Những ngày tới có thể sẽ có thêm nhiều trường hợp mắc COVID-19 trong bệnh viện.
Kể cả nhân viên y tế, nếu không đảm bảo được công tác phòng chống dịch.
Nên điều quan trọng hiện nay là cần phải xác định rõ tỷ lệ các ca nhiễm có triệu chứng bệnh.
Bị nặng và tỷ lệ các ca F0 có sức khỏe bình thường, không có triệu chứng, biểu hiện bệnh.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, Cố vấn cao cấp Trung tâm Đáp ứng Khẩn cấp Sự kiện Y tế Cộng đồng Việt Nam.
Các trường hợp mới được phát hiện đều là những người có lịch sử đi lại nhiều.
Là những nhóm đối tượng có nguy cơ cao như trong bệnh viện, nhân viên giao hàng, chăm sóc khách hàng.
Việc xuất hiện các ca mắc trong cộng đồng như vừa qua vẫn nằm trong dự báo từ trước.
Chúng ta xác định không thể trở về trạng thái Zero COVID-19.
Hiện ngoài cộng đồng vẫn có thể tiềm ẩn nhiều ca nhiễm.
Đặc biệt, khối bệnh viện cũng là nơi tiềm ẩn nhiều nguy cơ khi vẫn còn tình trạng người dân đi lại chăm sóc người bệnh.
Theo các chuyên gia, sau khi phát hiện được các ca mắc trong cộng đồng.
Hà Nội sẽ phải tiếp tục đẩy mạnh truy vết và khoanh vùng.
Điều quan trọng nhất ở thời điểm này là cần cố gắng kiểm soát ổ dịch ở phạm vi nhỏ nhất.
Qua đó mới có thể khống chế tình hình.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga cho rằng.
Các bệnh viện cần thường xuyên tăng cường phân luồng, sàng lọc theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Tăng cường xét nghiệm luồng bệnh nhân vào bệnh viện.
Theo Phó Giáo sư Nga, các bệnh viện cần có quy định không cho người nhà vào trong bệnh viện.
Cố gắng tổ chức chăm sóc, điều trị trọn gói cho bệnh nhân.
Mặc dù theo ông, để làm được điều này vẫn còn nhiều khó khăn tại các cơ sở y tế công lập của nước ta.
Hiện nay, nhiều bệnh viện đã không cho người nhà vào chăm sóc người bệnh.
Theo Phó Giáo sư Nga, bệnh viện là thành trì cuối cùng cần phải giữ vững.
Thực hiện đúng quy định để hạn chế dịch phát sinh, lây lan.
Mỗi người trong bệnh viện phải thực hiện tốt, tuân thủ 5K ở mọi lúc, mọi nơi.
Đeo khẩu trang và rửa tay xà phòng thường xuyên để phòng bệnh, ông Nga khuyến cáo.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu cũng nhấn mạnh.
Thời gian này, người Hà Nội cần thực hiện tốt thông điệp 5K của Bộ Y tế, tuyệt đối không được chủ quan.
Ông Phu cũng nêu rõ, việc tiêm vaccine phòng bệnh COVID-19.
Vẫn là biện pháp quan trọng nhất để giúp các trường hợp nhiễm SARS-CoV-2.
Có triệu chứng nhẹ, không cần nhập viện.
Điều này đồng nghĩa với việc tỷ lệ tử vong do mắc COVID-19 sẽ giảm. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin trưa nay của chúng tôi. Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên
Cập nhật. Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng. Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.